Sau khi tham dự diễn đàn đầu tư và thương mại Việt Nam Hàn Quốc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã tiếp đại diện một số tập đoàn kinh tế của Hàn Quốc, tiếp ông Park Kyun Tae, Chủ tịch Ủy ban.
Điều hành tập đoàn CJ kiêm tổng giám đốc CJ Logistics và các thành viên lãnh đạo tập đoàn CJ.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá CJ là tập đoàn lớn đa ngành, trong đó đang quan tâm.
Tới lĩnh vực phim ảnh giải trí. Chủ tịch Quốc hội đề nghị CJ sản xuất phim về các gia đình.
Đa văn hóa Việt Hàn. Chủ tịch Ủy ban điều hành CJ Park Hyun Tae cảm ơn gợi ý của Chủ tịch Quốc hội.
Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định sẽ chỉ đạo thực hiện sản xuất phim về đề tài này.
Cho đến nay, CJ đã đầu tư hơn 500 triệu đô la Mỹ với 26 công ty thành viên tại Việt Nam.
Doanh thu năm 2017 đạt khoảng 1,1 tỷ đô la Mỹ, tạo việc làm cho 8.000 lao động.
Tại buổi tiếp ông Hwang Gaku, Phó Chủ tịch kiêm Giám đốc điều hành tập đoàn Lotte.
Và đại diện các lãnh đạo tập đoàn Lotte. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao.
Các hoạt động đầu tư kinh doanh của Lotte tại Việt Nam, đặc biệt trong lĩnh vực kinh doanh.
Bất động sản, giải trí, chế biến thực phẩm. Chủ tịch Quốc hội bày tỏ mong muốn Lotte tiếp tục.
Đầu tư vào những lĩnh vực có thế mạnh như phát triển đô thị thông minh, du lịch, đồng thời cho biết.
Nhu cầu phát triển hạ tầng giao thông rất lớn, mong muốn tập đoàn nghiên cứu đầu tư phát triển hạ tầng.
Giao thông, đường cao tốc Bắc Nam theo hình thức PPP, hệ thống logistics, các dự án start up.
A&M, doanh nghiệp nhà nước, cũng như đẩy mạnh liên kết với các doanh nghiệp tư nhân tại Việt Nam.
Tiếp lãnh đạo tập đoàn VN One và Hiệp hội Doanh nghiệp vừa và nhỏ Hàn Quốc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân hoan nghênh tập đoàn VN One đang kết hợp với các đối tác.
Việt Nam để phát triển các khu công nghiệp, xây dựng phát triển đô thị và đang hướng đến.
Địa bàn đầu tư trọng tâm là khu vực Cần Thơ và vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Cho rằng dư địa đầu tư ở khu vực này vẫn còn rất lớn, nhất là nhu cầu đầu tư về hạ tầng cơ sở.
Hạ tầng logistics. Cần Thơ hiện đã có cảng biển, sân bay. Nhà nước cũng đang đầu tư xây dựng đường.
Cao tốc. Khu vực đồng bằng sông Cửu Long là vùng sản xuất nông nghiệp lúa gạo, cây trái.
Thủy sản xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam. Chủ tịch Quốc hội lưu ý các doanh nghiệp Hàn Quốc.
Trong đó có các doanh nghiệp nhỏ và vừa có thể căn cứ vào những đặc điểm này của khu.
Vực đồng bằng sông Cửu Long để nắm bắt các cơ hội hợp tác đầu tư với các đối tác Việt Nam.